Chính vì điều đó nên nhiều người đã phớt lờ sự nguy hiểm của nó để lén lút chế tạo hoặc mua riêng cho mình một khẩu súng.
Tuy nhiên, điều đáng lo ngại nhất là nhiều đối tượng thường đem theo súng bắn bi trong người và sẵn sàng nã đạn khi giải quyết mâu thuẫn, làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Phóng sự sau được thực hiện tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang sẽ giúp quý vị thấy rõ hơn mức độ nguy hiểm từ việc sử dụng trái phép loại súng này.
Điển hình là vụ sử dụng súng bắn bi do Danh Sa Dây sinh năm 1981, trú phường Vĩnh Thông, thành phố Rạch Giá thực hiện.
Trong lúc tham gia đá gà ăn tiền tại bãi đất trống trên đường Quang Trung, phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá thì xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Dây bị một đối tượng xông vào đánh. Để chống trả, Dây đã rút súng ra định bắn.
Nhưng công an thành phố Rạch Giá đã có mặt kịp thời bắt giữ Dây cùng một khẩu súng và 6 viên đạn bi. Vô cái quán cà phê em ngồi vậy đó, rồi cũng gặp những người đi mua bán dạo, ống quẹt, rồi mới ngồi tâm sự, thì bắt đầu quay qua mới giới thiệu móc ra cây súng đó, rồi mới ngã giá, nó để giá dạng như 2,5 triệu.
Thôi. Mục đích em mua về em để đó thôi chứ em cũng không có biết sử dụng nó là gì. Trước đó, qua tin báo của người dân tại nhà nghỉ Tiên Hồng ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, có một đối tượng khả nghi.
Công an đã tiến hành kiểm tra thì phát hiện trong túi xách của đối tượng.
Có một khẩu súng bắn bi cùng 30 viên đạn.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai là Trần Trọng Nhân, sinh năm 1996, chú phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Mới đây nhất tại số nhà 107 đường Đông Đa, khu phố 5, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Anh Phạm Quốc Huy đang buôn bán trước nhà thì có một thanh niên chạy xe máy đến mua nước giải khát uống và đòi gặp người nhà của Huy để đòi tiền.
Không lấy được tiền, đối tượng liền rút trong người ra một khẩu súng và bắn liên tục vào trong nhà rồi lên xe bỏ đi.
Thời gian gần đây thì xuất hiện cái tình trạng tàng trữ rồi mua bán sử dụng trái phép súng bắn hơi cồn để bắn bi.
Đây là những cái hành vi mà vi phạm pháp luật.
Theo cái pháp lệnh quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thì đây là những cái hành vi bị cấm và mọi cá nhân không được sở hữu và tàng trữ, mua bán, vận chuyển các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Các hộ gia đình nếu có con em mà hiện nay đang tàng trữ các cái loại súng bắn bi, súng tự chế để săn bắn.
Thì phải chấp hành nghiêm chỉnh, vận động con em giao nộp ở cơ quan công an nơi gần nhất.
Như vậy, để đấu tranh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Mọi người dân, nhất là thanh thiếu niên, cần nhận thức rõ tác hại và sự nguy hiểm của các loại súng tự chế.
Trong đó có súng bắn bằng hơi cồn và hơi ga.
Mỗi công dân tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng trong việc phát hiện, thu giữ, tự giác giao nộp các loại súng này.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.